Chương trình là những tin tức về an ninh trật tự.
Và ngày hôm qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội đã bắt Trần Thị Hồng Vân, 50 tuổi, trú tại phố Hàng Trai, phường Hàng Mã.
Thu giữ tại nhà đối tượng này hai túi ketamin, 6 chỉ heroin, 3 túi ma túy đá.
Và 2.000 viên nén màu xanh đậm nghi là ma túy tổng hợp và thuốc lắc.
Được biết Vân là đối tượng cộng cán mua bán ma túy trên địa bàn.
Đang bị công an quận Hoàn Kiếm truy bắt.
Sau một thời gian bỏ trốn, Vân xuất hiện trở lại tại địa bàn quận.
Nhận được tin báo, công an quận Hoàn Kiếm đã tới nhà triệu tập đối tượng Vân lên cơ quan công an.
Tại nơi ở của Vân, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ một số lượng lớn ma túy nêu trên.
Tại cơ quan công an, Vân khai nhận số ma túy trên được Vân mua từ trước đó.
Rồi đưa về nhà để bán lẻ cho các con nghiện để kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án. Ngày 24 tháng 9, Tòa Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với các bị cáo Lại Văn Hoài, sinh năm 1983, Lâm Hoàng Thông, sinh năm 1976, Nguyễn Văn Hiếu, sinh năm 1994, Phạm Nguyễn Xuân Minh, sinh năm 1990, Trần Viết Long, sinh năm 1984, Trần Hoàng Vũ, sinh năm 1993, Nguyễn Hoàng Minh, sinh năm 1981, Trần Văn Tuế, sinh năm 1975, Mai Nhật Tân, sinh năm 1989, Nguyễn Hoàng Minh, sinh năm 1986 và Trang Hoàng Tiến, sinh năm 1993, cùng vào phạm tội là giết người. Tại nhà tạm giữ của Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, bị cáo Lại Văn Hoài làm trưởng buồng giam gồm 16 bị cáo. Ngày 19 tháng 1 năm 2013, do Hoài nhìn thấy.
Thông tin này kia thì cái vấn đề đó mình cũng rất là lo ngại.
Thông tin nói chung hay rò rỉ thông tin hình ảnh nói riêng.
Hiện nay trên toàn thế giới cũng đã được lưu tâm đến nhiều vấn đề hết sức quan trọng.
Trong đời sống cũng như thương mại, kể cả các lĩnh vực rất nhạy cảm như an ninh quốc phòng.
Vừa qua trên thế giới có những hiện tượng bê bối về rò rỉ thông tin.
Như là WikiLeaks hay là của Edward Snowden ở Mỹ.
Thì cũng cảnh tỉnh mọi người dùng một lần nữa là về vấn đề an ninh thông tin ở trên mạng.
Cũng như là an ninh thông tin hình ảnh.
Theo các chuyên gia về an ninh mạng, nguy cơ của việc hệ thống camera an ninh bị thâm nhập và theo dõi là có.
Điều đó sẽ dẫn đến rò rỉ các hình ảnh, thông tin nội bộ cần bảo mật.
Hay hình ảnh riêng tư ở các phòng riêng gia đình.
Thậm chí, kẻ thâm nhập có thể lợi dụng hoặc điều khiển hệ thống.
Và phát lên hệ thống camera.
An ninh, hình ảnh giả để qua mặt bộ phận an ninh nhằm để thực hiện ý đồ xấu.
Trên môi trường internet có thể một người xấu nào đó lợi dụng.
Người ta bắt được các thông tin hình ảnh để phục vụ mục đích xấu.
Thì lý do người ta nắm bắt được những thông tin hình ảnh này sử dụng vào những mục đích xấu.
Là do những cái phần mềm dùng chung ở trên mạng không được bảo vệ một cách nghiêm ngặt.
Khắc phục vấn đề này, chúng tôi đã thiết kế ra cái phần mềm là điện toán đám mây dùng để truyền và lưu trữ cái thông tin hình ảnh trên điện toán đám mây.
Thì như vậy, người dùng có thể hoàn toàn an tâm là thông tin hình ảnh được đóng gói và bảo quản chặt chẽ.
Ở trên môi trường internet và không bị rò rỉ khi bị kẻ xấu lợi dụng.
Như vậy, với thị trường camera an ninh rất đa dạng.
Cả về mẫu mã lẫn công dụng.
Thì người sử dụng cần phải biết được những kỹ năng căn bản về.

Hiểu rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như cách sử dụng thiết bị để tránh được những hệ quả đáng tiếc.
Không để xảy ra việc thông tin của người dùng bị rò rỉ đến những nơi không mong muốn.
Khi sử dụng camera an ninh vào mục đích theo dõi, giám sát an ninh của mình.
Ngày hôm qua, Đoàn Thanh niên Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức chung kết hội thi tuyên truyền viên phòng cháy chữa cháy giỏi năm 2022.
Nhằm tìm ra những hạt nhân trong công tác tuyên truyền.
Góp phần thực hiện hiệu quả công tác xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thủ đô.
Với các chủ đề tuyên truyền về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy tại khu dân cư, trung cư cao tầng, trung tâm thương mại, chợ, khu công nghiệp và trường học.
Các thí sinh đã mang lại những bài tuyên truyền cụ thể, sinh động, tập trung vào những nội dung thiết thực.
Áp dụng vào thực tế cuộc sống hàng ngày của người dân.
Từ đó, giáo dục, rèn luyện bản thân, nâng cao năng lực nghiệp vụ, pháp luật, kỹ năng vận động quần chúng.
Tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công tác dân vận, xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tạo sự chuyển biến tích cực về nhận thức và trách nhiệm của các tổ chức, đơn vị.
Góp phần kiềm chế, không để xảy ra cháy nổ lớn, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản do cháy nổ xảy ra trên địa bàn thủ đô.
Hội thi là một trong những hoạt động sôi nổi do Đoàn Thanh niên Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội khởi xướng.
Thông qua đó, phát huy được tài năng, trí tuệ, sức sáng tạo của đoàn viên thanh niên trong công tác rèn luyện, chiến đấu.
Thế nhưng tại rất nhiều địa phương, người dân thì quá nghèo, còn nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước thì không đủ.
Chính vì vậy, bài toán kinh phí trong làm đường giao thông nông thôn vẫn luôn là rào cản khó khăn của chính quyền địa phương các huyện vùng cao.
Và câu chuyện làm đường tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam là một ví dụ điển hình của tình trạng này.
Từng gùi, từng gùi cát một, cặm cụi, cần mẫn, ngày này qua ngày khác.
Từ người già đến những em nhỏ đều miệt mài với công việc của mình.
Đường làm được càng dài thì những gùi cát này lại được vác lên càng cao.
Đó là quang cảnh một buổi làm đường của đồng bào dân tộc xã Trà Linh, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đây là thành công của một quá trình tuyên truyền, vận động suốt một thời gian dài tại các nóc, các bản vùng cao. Được sự.
Hưởng ứng rất nhiệt tình của bà con, vì bà con thấy là cái sản phẩm này làm ra là phục vụ ngay cho cái nhu cầu hàng ngày của bà con.
Nhưng khó khăn là thứ nhất là kinh phí của huyện thì rất là hạn chế, huyện nghèo nên huyện tự cân đối nguồn kinh phí của huyện.
Và đồng thời là riêng về cái vận chuyển cát sạn thì tại địa bàn huyện miền núi do vực sâu và suối nhiều.
Nên là rất là ít về cái cát sạn rất khó khai thác, nên là cái việc mà vận chuyển cát sạn là tương đối khó khăn.
Cũng như qua hình ảnh các em thấy là bà con phải gùi cảng đi rất là xa để mới phục vụ được cho cái đổ bê tông này.
Thế nhưng đây vẫn chưa phải nơi gặp khó khăn nhất của huyện.
Nóc Măng Linh, xã Trà Vân sau cơn mưa.
Đất đá sạt lở, vùi lấp hoàn toàn con đường mới đào của người dân.
Giao thông đi lại khó khăn, người dân sống biệt lập trên các đỉnh núi.
Tình trạng đói vẫn thường xuyên xảy ra.
Vì thế, người dân nơi đây.
Luôn ước ao có được một con đường.
Nếu hoàn thành con đường này là bà con nông dân được giao lưu về mặt hàng hóa.
Thứ nhất, cái thứ hai, về học sinh đi qua lại học hành rất là dễ dàng.
Đến với trường thôn, với trường xã rất là dễ dàng.
Cái thứ ba, nhất là về khám chữa bệnh cho bà con để giao lưu, để xe tới từng nhà, từng nóc.
Đấy là đấy bà con.
Đối với là dân trên này là nó công làm đường là có thể dân tự tự làm.
Nhất là về cát sỏi không bà dân nông dân là có thể là đóng góp tiền.
Một số ít là không đủ được mua các rồi.
Nguồn lực nhà nước thì như các đồng chí biết nó cũng giới hạn.
Chính vì vậy mà chúng tôi đưa ra cái phương pháp.
Đó là huy động toàn sức dân.
Rồi huy động những cái nhà hảo tâm, vân vân.
Để làm sao đó chung tay vào làm những con đường giao thông.
Thì dự định năm này thì chúng tôi phát triển cũng hơn 5 cây số.
Đây là một cái điều đáng quý.
Khi mà cái phương án này ra thì được rất được lòng dân.
Cụ thể thì chúng tôi sẽ hỗ trợ toàn bộ xi măng cho bà con.
Thứ hai là chúng tôi hỗ trợ cái tiền vận chuyển cát sạn.
Lên công trình cỡ khoảng một cây số là cỡ khoảng 50 triệu.
Cái thứ ba là chúng tôi hỗ trợ về gạo để mà bà con nấu ăn trong những ngày thi công.
Giống như một chặng đường leo dốc đầy gian khổ.
Câu chuyện làm đường giao thông nông thôn cho bà con đồng bào vùng cao.
Luôn là cửa ải khó vượt qua của nhiều huyện nghèo trên cả nước.
Việc huy động vốn của người dân gần như không thể thực hiện.
Do vậy, muốn thay đổi diện mạo của các vùng nông thôn nghèo.
Nhà nước cần sớm quan tâm đến nguồn kinh phí đầu.
và cũng quan tâm đến nguồn kinh phí đầu tư cho hạ tầng cơ sở ở các địa phương
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia từ năm 1900.
Thế nhưng hiện nay, trong khu vực bảo vệ di tích đền La Phù, huyện Hoài Đức.
Đang tồn tại một số công trình gây mất vệ sinh môi trường, phá vỡ cảnh quan nơi tôn nghiêm.
Trong khi đó, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Vẫn chưa có các biện pháp khả thi để bảo vệ di tích này.
Rác thải sinh hoạt, lều bạt được buộc chằng chịt.
Hàng quán, người mua kẻ bán.
Khó có thể tưởng tượng đây là quang cảnh xung quanh đình La Phù.
Thờ Đức Thánh Hoàng đã được xếp hạng di tích quốc gia từ năm.

Còn đây là gốc đa cổ thụ.
Tồn tại hơn 500 năm tuổi.
Đã được công nhận là cây di sản Việt Nam.
Vào ngày 4 tháng 11 năm 2000.
Thuộc quần thể di tích Đình La Phủ.
Giờ đang bị xen lấn bởi lều bạt, hàng quán, xe đạp, xe máy.
Không chỉ cây đa di sản đang bị o ép.

Mà ngay cả hai phía cửa chùa và cửa chính đình La Phù.
Đều bị hàng quán án ngữ.
Thứ nhất là ô nhiễm môi trường.
Vì tất cả đây này, tất cả các bác thử xem không?
Không có một chỗ nào là để vệ sinh cả.
Rồi cứ tạm bợ như thế là.
Rất là bẩn thỉu, mất vệ sinh.
Mà nhất lại là ảnh hưởng đến các cây đa mà nhà nước đã công nhận là cây di sản.
Thế bây giờ chỗ này thì khói lò lên là chỗ.
Thì là cái xe xiếc dựa vào.
Thế rồi nó bậy bạ vào đấy, đâm ra nó mất vệ sinh quá.
Vì thế cho nên là dân ở đây là người ta rất là bức xúc.
Mà ta không muốn để.
Trước kiến nghị của người dân xã La Phù.
ngày hai mươi ba tháng mười năm hai nghìn mười chín
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hà Nội.
Đã có công văn yêu cầu xã La Phù, huyện Hoài Đức.
Phải có biện pháp đảm bảo vệ sinh môi trường.
Không cho phép tình trạng tái diễn họp chợ trái phép.
trên địa bàn của xã la phủ
Trước và sau đình La Phù.
Nhưng từ đó đến nay.
Tình trạng xâm lấn di tích vẫn chưa có sự chuyển biến.
Theo ông Tạ Văn Thắng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã La Phủ.
Thì đề án quy hoạch xây dựng xã nông thôn mới của xã La Phù.
Giai đoạn 2012-2020 đã được phê duyệt.
Các công trình như nhà trẻ, nhà văn hóa, chợ.
Sẽ được di rời đến vị trí mới.
Rộng hơn để đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Việc này cần có thời gian chuẩn bị.
Và kinh phí để thực hiện.
Tôi nghĩ cái giải pháp trước mắt.
Chúng tôi sẽ tổ chức lại cái chợ.
Để đưa vào các đường nhánh.
Điểm nhấn để cho nó sẽ.
Trên cái trục đường chính của chúng tôi.
Sẽ không còn các hộ bán hàng nữa.
Quanh khu vực đình làng.
Tức là sẽ không có các hộ bán ở đỉnh này.
Trong thời gian tới.
Sẽ tập trung đề nghị các cấp.
Rồi hỗ trợ thêm cả về kinh phí.
Chúng tôi sẽ thực hiện cái dự án.
Theo quy hoạch nông thôn mới.
Việc bảo vệ di tích đình chùa La Phủ.
Đã được chính quyền địa phương có phương án.
Nhưng điều mà người dân quan tâm là.
Những phương án di dời ấy.
Mới trở thành hiện thực.
Sáng qua tại Hà Nội.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Khối các cơ quan trung ương.
đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Khối các cơ quan trung ương.
Ngày 24 tháng 9 năm 1955.
ngày hai mươi bốn tháng chín năm hai nghìn mười năm
Cách đây đúng 60 năm.
ngày hai mươi bốn tháng chín năm một nghìn chín trăm năm mươi năm

Đại hội thành lập Đoàn Lao động.
Các cơ quan trung ương đã được tổ chức.
Đánh dấu sự ra đời của đoàn các cơ quan trung ương.
Trải qua nhiều lần sáp nhập.
Giải thể, đổi tên.
Ngày 21 tháng 6 năm 2007.
Đoàn khối các cơ quan trung ương.
Được tái lập trên cơ sở sắp xếp.
Sáp nhập 7 đoàn khối cũ.
Tuổi trẻ các cơ quan trung ương đã có những cống hiến.
To lớn cho sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Số đông đã trở thành những cán bộ chuyên môn giỏi.
Những chuyên gia trên các lĩnh vực.
Nhiều người đã trở thành cán bộ cao cấp.
Của Đảng, Nhà nước.
Công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Của đoàn khối các cơ quan trung ương.
Đã đạt được nhiều thành tích.
Tạo sự chuyển biến.
Góp phần vào thắng lợi chung.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của Đảng ủy khối.
Và các cơ quan đơn vị trong khối.
Đây là dịp để gần 120.000 cán bộ đoàn.
Đoàn viên thanh niên đoàn khối.
Ôn lại lịch sử vẻ vang.
Nuôi dưỡng lòng tự hào.
Tiếp tục vững bước đi lên.
Phát huy tinh thần sung kích.
Tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng.
Đẩy mạnh chuyển giao khoa học công nghệ hiện đại.
Phục vụ đời sống nhân dân trên khắp mọi miền đất nước.
Tối qua tại thành phố Đà Nẵng.
Đã diễn ra đêm khai mạc liên hoan tác phẩm sân khấu.
Của tác giả Tống Phước Phổ.
Chương trình do Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam chủ trì.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Nhân kỷ niệm 24 năm ngày mất của ông.
Nhà soạn tuồng Tống Phước Phổ.
Sinh năm 1902, mất năm 1991.
Tại Quảng Nam, Đà Nẵng.
Ông có hơn 60 năm gắn bó với nghề tuồng.
Và là người sáng tác chủ lực của ngành tuồng Việt Nam.
Một con người tài năng trên cả hai lĩnh vực.
Soạn tuồng và làm thơ.
Góp phần to lớn cho sự phát triển của nghệ thuật dân tộc.
Liên hoan tác phẩm sân khấu.
Của tác giả Tống Phước Phổ.
Có 20 đơn vị nghệ thuật tham gia.
Với 23 vở diễn ngắn dài.
Được dàn dựng từ kịch bản sáng tác.
Của tác giả Tống Phước Phổ.
Chương trình lần đầu tiên được tổ chức.
Nhằm thể hiện sự ghi nhận những đóng góp to lớn của tác giả.
Vì sự phát triển nghệ thuật sân khấu Việt Nam đương đại.
Đồng thời cũng là dịp.
Để các đơn vị nghệ thuật tuồng trên cả nước.
Giao lưu, học tập kinh nghiệm.
Nâng cao chất lượng biểu diễn nghệ thuật tuồng.
Liên hoan tác phẩm sân khấu của tác giả Tống Phước Phổ.
Sẽ được diễn ra từ ngày 4 tháng 10.
Nhằm kiềm chế tai nạn giao thông.
Và nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho người dân.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hậu Giang.
Đã thực hiện chuyên đề kiểm tra.
Xử lý người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Vi phạm quy định trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là lỗi chạy quá tốc độ.
Và nồng độ cồn vượt mức cho phép.
Qua gần một tháng thực hiện chuyên đề.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Đã phát hiện và xử phạt 541 phương tiện vi phạm.
Trong đó số lỗi chạy quá tốc độ.
Và vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Chiếm trên 300 trường hợp.
Tăng 135 trường hợp so với tháng trước.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông.
Còn lồng ghép phát tờ rơi tuyên truyền.
Về quy định trật tự an toàn giao thông.
Gắn 150 biển thông báo số điện thoại đường dây nóng.
Xử lý các vấn đề có liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Để ổn định tình hình trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Hạn chế thiệt hại do tai nạn giao thông thủy gây ra.
Thực hiện cao điểm ra quân lập lại trật tự an toàn giao thông thủy.
Trong những ngày qua.
Cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ.
Đã tăng cường kiểm tra, phát hiện, xử phạt.
Nhiều phương tiện thủy chở quá tải trong mùa mưa bão.
chỉ trong buổi sáng ngày hai mươi ba tháng chín năm hai nghìn mười năm
Trên tuyến sông Hậu thuộc khu vực Cồn Khương.
Phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Lực lượng cảnh sát đường thủy đã phát hiện.
Xử lý hơn chục trường hợp phương tiện ghe tàu.
Xà lan chở cát, chấu, chở hàng quá tải.
Điển hình là các lỗi không bằng thuyền trưởng.
Sắp xếp hàng hóa che khuất tầm nhìn của chủ phương tiện.
Qua 45 ngày thực hiện cao điểm tuần tra kiểm soát.
Từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát giao thông thủy Cần Thơ.
Đã phát hiện và lập biên bản vi phạm hành chính.
Chín trường hợp với số tiền hơn 550 triệu đồng.
Chung tay xây dựng một xã hội giao thông an toàn, thân thiện.
Ngăn chặn những hành vi gây nguy hiểm.
Cho người tham gia giao thông, tiến tới xây dựng văn hóa giao thông.
Đó là những thông điệp mà thanh niên.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa luôn hướng tới.
Và chính vì vậy, mô hình bến cảng an toàn.
Do lực lượng biên phòng của tỉnh Khánh Hòa đảm nhận.
Đã thực sự là điểm sáng, góp phần tích cực.
Vào công tác đảm bảo an toàn giao thông đường thủy trên địa bàn tỉnh.
Trước đây, tại khu vực cảng Cầu Đá.
Tình hình trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Tại đây diễn biến khá phức tạp.
Các phương tiện tham gia giao thông thường xuyên vi phạm các lỗi.
Như chở hàng vượt quá mức nước an toàn.
Chở khách vượt quá số người quy định.
Và hàng ngày có hàng trăm phương tiện di chuyển từ đất liền ra đảo.
Trước tình hình đó, Đoàn Thanh niên Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa.
Tổ chức phát động trong toàn đơn vị tích cực hưởng ứng.
Thực hiện công trình thanh niên bến cảng an toàn.
Nhằm đảm bảo an toàn nơi đây.
Giao tổ chức đoàn thanh niên đồn biên phòng cửa khẩu cảng Nha Trang.
Trực tiếp quản lý. Hàng ngày ở trạm Cầu Đá là quản lý khoảng độ 220 phương tiện du lịch. Thì ngày thường thì.
Còn những ngày lễ thì có lên đến 200, 300 lượt. Cảng Cầu Đá là đầu mối giao thông bằng đường biển.
Không chỉ ở Nha Trang mà cả khu vực Nam Trung Bộ.
Nên tập trung số lượng lớn tàu thuyền các loại ra vào tấp nập.
Không chỉ đối với tàu du lịch.
Mà cả tàu chở hàng cũng thường xuyên ra vào nơi đây.
Vì vậy, bên cạnh việc tuyên truyền.
Đoàn Thanh niên Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa.
Còn tổ chức, sắp xếp, hướng dẫn, nhắc nhở người dân và lái đò.
Chấp hành an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, theo dõi, kiểm tra việc thực hiện quy định mặc áo phao khi lên tàu.
Những chiến sĩ quân hàm xanh.
Còn là những thanh niên tình nguyện trực tiếp tuyên truyền đến các chủ phương tiện.
Nắm vững kiến thức về luật giao thông đường thủy.
Kỹ thuật điều khiển tàu thuyền.
Các phương pháp ứng cứu người đuối nước.
Và thực hiện các quy định an toàn hàng hải khi lưu thông.
Bộ đội biên phòng cũng thường xuyên là.
Xuống nhắc nhở anh em về an ninh trật tự ở cái cảng này chẳng hạn.
Có những cái gì đấy là các anh đều nhắc nhở thuyền viên để chấp hành tốt.
Để làm sao cho con tàu an toàn và con người an toàn.
Thời gian qua, tuổi trẻ Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa.
Đã đẩy mạnh các hoạt động thi đua lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Ngoài các nhiệm vụ huấn luyện, trực sẵn sàng chiến đấu.
Bảo vệ an toàn địa bàn.
Lực lượng đoàn thanh niên đã trực tiếp tham gia.
Phát huy cái tinh thần xung kích của mình.
Trong đảm bảo trật tự an toàn tại các cảng do Bộ đội Biên phòng quản lý.
Có thể thấy từ việc gắn trách nhiệm của địa phương ở cơ sở.
Cùng với sự giám sát chặt chẽ của lực lượng trẻ biên phòng Khánh Hòa.
Đã góp phần giữ vững bình yên trên mỗi bến cảng.
Thời gian tới, Bộ đội Biên phòng Khánh Hòa tiếp tục phối hợp.
Với các cơ quan chức năng để tăng cường tuyên truyền, phổ biến.
Giáo dục luật giao thông đường thủy nội địa cho người dân.
Đồng thời vận động các nguồn lực để trang bị áo phao.
Phao cứu sinh khi tham gia giao thông đường thủy.
Tiến tới xây dựng bến cảng an toàn kiểu mẫu.
Không chỉ ở bến cảng Cầu Đá.
Mà các bến cảng trên tuyến biển đảo Khánh Hòa.
Chiều qua tại Hà Nội, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Công ty Honda Việt Nam tổ chức triển khai công tác giáo dục.
Và tuyên truyền an toàn giao thông trong trường học. Theo.
Đó, chương trình phối hợp triển khai các hoạt động tuyên truyền giáo dục an toàn giao thông.
Tại trường học trong 3 năm từ 2015 đến năm hai nghìn mười.
Với các hoạt động tổ chức các khóa tập huấn, bồi dưỡng.
Về phương pháp giáo dục an toàn giao thông.
Cho giáo viên, giảng viên và cán bộ phụ trách công tác học sinh sinh viên.
Các trường được lựa chọn triển khai chương trình.
Hướng dẫn hỗ trợ nhà trường triển khai giảng dạy về công tác giáo dục.
Tổ chức các hoạt động tuyên truyền.
Các cuộc thi tìm hiểu về an toàn giao thông.
Trong khuôn khổ chương trình.
Đồng thời hỗ trợ công cụ, giáo cụ, máy móc, mô hình, thiết bị giảng dạy.
Về pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Và kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Cũng tại buổi lễ, 16.000 mũ bảo hiểm.
Đã được công ty Honda Việt Nam trao tới Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để trang bị cho các học sinh trên phạm vi cả nước.
Là số vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên toàn quốc.
Trong ngày 24 tháng 9.
Làm chết 15 người, bị thương 34 người.